Ngày hôm nay 23 tháng 12, Công an tỉnh Thanh Hóa cho biết đang tiến hành tiêu hủy toàn bộ số vũ khí, vật liệu nổ, công cụ hỗ trợ đã thu gom trong năm 2000.
Theo đúng quy định, thủ tục nghiêm ngặt và bảo đảm an toàn tuyệt đối.
Năm 2019, Công an Thanh Hóa đã thu hồi được hơn 2.800 khẩu súng săn tự chế, súng xăm lách, súng hơi nén cồn, hơn 1.000 vũ khí thô sơ như dao, kiếm, mã tấu.
Hơn 40 kg tiền chất thuốc nổ, 234 kíp nổ, gần 8.400 mét dây cháy chậm, gần 1.000 đồ chơi nguy hiểm, công cụ hỗ trợ khác.
Thời gian tới, Công an tỉnh Thanh Hóa sẽ tiếp tục đẩy mạnh công tác tuyên truyền vận động để nhân dân trên địa bàn toàn tỉnh tự giác giao nộp vũ khí, vật liệu nổ và công cụ hỗ trợ.
Đồng thời triển khai quyết liệt các biện pháp nghiệp vụ, chủ động đấu tranh, xử lý nghiêm các đối tượng mua bán, tàng trữ, sử dụng vũ khí.